Thưa quý vị, các chỉ số chứng khoán Mỹ đã tăng điểm nhẹ, nhưng chốt phiên ngày 11 tháng 12.
Ở mức cao kỷ lục mới kể từ đầu năm đến nay.
Chốt phiên, chỉ số công nghiệp Dow Jones và S&P 500 ghi nhận mức tăng khoảng.
0,4%, trong khi chỉ số Nasdaq Composite tăng điểm nhẹ.
Thị trường hiện đang chờ đợi kết quả cuộc họp chính sách cuối cùng trong năm của Fed.
Dự kiến sẽ diễn ra trong ngày hôm nay và ngày mai 13 tháng 12 theo giờ Mỹ.
Việc Fed giữ nguyên lãi suất hiện được coi là gần như chắc chắn và sự chú ý của giới đầu tư.
Sẽ tập trung vào những thông tin liên quan đến lộ trình lãi suất trong năm tới.
Phố Wall cũng sẽ dành sự quan tâm tới các số liệu lạm phát tháng 11 của Mỹ sắp được công bố.
Hội nghị Liên Hợp Quốc về Thương mại và Phát triển UNCTAD ước tính.
Kim ngạch thương mại toàn cầu năm 2023 đạt xấp xỉ 30.700 tỷ đô la Mỹ.
So với năm ngoái thì thương mại hàng hóa giảm gần 2.000 tỷ đô la Mỹ.
Tương đương 5%.
UNCTAD nhận định thương mại toàn cầu sụt giảm một phần là do xuất khẩu kém hiệu quả.
Của các nền kinh tế đang phát triển ở Đông Á, một phần khác là chịu ảnh hưởng.
Từ nhu cầu sụt giảm ở các nước phát triển cũng như do giá cả hàng hóa giảm.
UNCTAD dự báo triển vọng thương mại toàn cầu năm 2024 vẫn rất bấp bênh và nhìn chung là bi quan.
Dự báo căng thẳng địa chính trị dai dẳng và tính bấp bênh của nền kinh tế lan rộng.
Sẽ tác động tiêu cực đến mô hình thương mại toàn cầu.
Sản lượng dầu của Mỹ trong năm 2024 có thể tiếp tục đạt mức cao kỷ lục mới.
Đây là thông tin từ tập đoàn năng lượng Rapidan Energy.
Theo ước tính, thì sản lượng dầu của Mỹ sẽ đạt trung bình 13,3 triệu thùng một ngày trong năm tới.
Tăng từ mức trung bình 13 triệu thùng một ngày của năm nay.
Các tập đoàn dầu mỏ khổng lồ như ExxonMobil và Chevron của Mỹ gần đây tuyên bố.
Tăng ngân sách chi tiêu vốn cho năm 2024 khi họ đẩy mạnh đầu tư vào lưu vực Permian.
Tâm điểm của sự bùng nổ dầu.
Đá phiến. Nguồn cung dầu kỷ lục của Mỹ trùng với thời điểm các thành viên OPEC cộng.
Đứng đầu là Ả Rập Xê Út và Nga tuyên bố tăng sản lượng cắt giảm tự nguyện đến quý 1 năm sau.
Một số chuyên gia phân tích từ ngân hàng Deutsche Bank và BNP Paribas đều đặt cược vào việc ECB.
Sẽ thực hiện lần cắt giảm lãi suất đầu tiên vào tháng 3 năm sau.
Lạm phát tại khu vực Eurozone giảm nhanh hơn dự kiến đã khiến các nhà hoạch định chính sách.
Của Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB đang thay đổi quan điểm về nới lỏng tiền tệ. Theo đó.
Thị trường đang đặt cược vào ECB sẽ giảm lãi suất từ tháng 3 năm 2024.
Các chuyên gia phân tích từ ngân hàng Deutsche Bank và BNP Paribas đều đặt cược vào việc là ECB.
Sẽ thực hiện lần cắt giảm lãi suất đầu tiên vào tháng 3 năm sau, thay vì tháng 4.
Và tổng mức cắt giảm lãi suất trong năm 2024 là 150 điểm cơ bản, tăng so với mức 130 điểm cơ bản dự báo trước đó. Nền kinh tế khu vực đồng Eurozone đã ghi nhận tín hiệu tích cực khi tỷ lệ lạm phát giảm xuống mức thấp nhất trong hơn 2 năm qua. Tuy nhiên, những nguy cơ từ giá năng lượng biến động, lãi suất ngân hàng tăng cao, bất ổn địa chính trị vẫn đe dọa kéo lùi đà tăng trưởng của khu vực này. Cuộc chiến đẩy lùi cơn bão lạm phát tại Eurozone đã thu được kết quả tích cực khi tỷ lệ lạm phát giảm xuống còn 2,4% tháng 11 vừa qua, từ mức 2,9% của tháng trước đó. Tuy nhiên, một số chuyên gia vẫn đưa ra nhận định thận trọng về triển vọng ghìm cương đà.
tăng so với mức một trăm ba mươi điểm cơ bản dự báo trước đó
Nhận định sự ổn định tài chính của Eurozone sẽ vẫn mong manh, nguy cơ khu vực rơi vào suy thoái kinh tế vẫn có thể xảy ra. Hoạt động kinh tế tại Eurozone đã trì trệ trong những quý gần đây và dự kiến vẫn yếu kém hết năm nay.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP của Eurozone trong quý 3 giảm nhẹ do sự kết hợp của nhiều yếu tố.
Bao gồm tác động của lãi suất cao, nhu cầu từ bên ngoài yếu và động lực tăng trưởng giảm.
Sau khi mở cửa lại nền kinh tế sau đại dịch COVID-19.
Những cơn gió ngược đối với nền kinh tế Eurozone vẫn đang rất mạnh mẽ.
Những vấn đề mang tính cơ cấu sâu sắc chưa được giải quyết.
Có nghĩa là kinh tế châu Âu chắc chắn sẽ bị tụt hậu.
so với hầu hết các nền kinh tế lớn khác trong nhiều năm tới.
Châu Âu đã trải qua một năm tăng trưởng bằng không.
Và hiện đang sắp bước vào một năm mà cả chính sách tiền tệ và tài chính.
Đều được thiết lập để kìm hãm đà tăng trưởng.
Ngoài ra, sự sụt giảm dân số trong độ tuổi lao động ở châu Âu cũng có thể là một điều bất thường.
Lo ngại về khó khăn tuyển dụng trong tương lai, các công ty hiện đang tập trung vào công nhân.
Tạo ra sự thắt chặt hơn nữa trên thị trường lao động.
Có khả năng thúc đẩy tăng trưởng tiền lương.
và làm suy yếu năng suất.
Sự thiếu hụt lao động có trình độ vốn trở nên trầm trọng hơn.
Do quá trình chuyển đổi nhân khẩu học và sự không phù hợp về kỹ năng.
Đang thúc đẩy các công ty tích trữ lao động, bất chấp áp lực chi phí gia tăng và sự bất ổn kinh tế.
Giới phân tích nhận định, những trở lực ngăn cản đà tăng trưởng của nền kinh tế Eurozone vẫn còn rất mạnh mẽ.
Vì vậy, năm 2024 được dự báo sẽ tiếp tục là một năm đầy thách thức đối với khu vực đồng tiền chung châu.